nên thân văn thế đã cùng đồng bọn đến các công trường gặp nhà thầu yêu cầu nhà thầu phải thuê chúng làm bảo vệ nếu không sẽ gặp rác rối
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận từ đầu năm 2020, nhận thấy một số doanh nghiệp lớn trên địa bàn huyện Việt Yên tiến hành thi công mở rộng nhà xưởng tại khu công nghiệp Quang Châu.
Nên Thân Văn Thế đã cùng đồng bọn đến các công trường gặp nhà thầu, yêu cầu nhà thầu phải thuê chúng làm bảo vệ, nếu không sẽ gặp rắc rối.
Trước áp lực đó, đã có 23 nhà thầu buộc phải đồng ý ký hợp đồng với mức từ 5 đến 8 triệu đồng một tháng. Không chỉ cưỡng đoạt tài sản, trong quá trình thi công của doanh nghiệp, nhóm này còn.
Tổ chức chặn cổng không cho máy móc thiết bị của nhà thầu vào trong, ép phải thuê máy móc của chúng.
Nếu không phải nộp cho chúng một khoản tiền.
Với thủ đoạn này, nhóm đối tượng đã chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng mỗi tháng.
Không chỉ tinh vi trong hoạt động để đối phó với lực lượng chức năng.
Trong mỗi lần ký hợp đồng với các nhà thầu cũng như quá trình giao tiếp.
Thân Văn Thế luôn sử dụng tên giả nhằm đánh lạc hướng.
Gây khó khăn cho cơ quan công an trong quá trình giả soát và dựng chân dung đối tượng. Các đối tượng lại làm những cái hợp.
Với các doanh nghiệp, do đó là bản chất của vấn đề là cưỡng đoạt.
Nhưng mà danh nghĩa thì lại là bảo vệ.
Và hoạt động thì cơ bản các đối tượng đến các doanh nghiệp đều vào ban đêm.
Thế và thủ đoạn của chúng thì cũng hết sức là tinh vi như che giấu tên tuổi rồi.
Tất cả các thủ đoạn khác để đối phó với lực lượng công an.
Thì đây tôi cho rằng cũng là những cái khó khăn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với các đối tượng.
Về hành vi.
Cưỡng đoạt tài sản, trộm cắp tài sản và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để bắt giữ các đối tượng khác có liên quan.
Một người phụ nữ vừa bị công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Ra quyết định tạm giữ hình sự để điều tra và làm rõ về hành vi lợi dụng mối quan hệ tình cảm.
Để thực hiện hành vi trộm cắp gần hai lượng vàng.
Cụ thể vào ngày 14 tháng 4, Hồ Kiều Oanh sinh năm 1980.
Trú tại xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải.
Tỉnh Bạc Liêu cùng với một người đàn ông trú cùng địa phương.
Đến một nhà nghỉ trên địa bàn xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình để quan hệ tình cảm.
Lợi dụng lúc anh này ngủ say, đối tượng Oanh đã lấy trộm toàn bộ tài sản.
Gồm hai điện thoại di động, một sợi dây chuyền, ba chiếc nhẫn.
Với tổng trọng lượng gần 2 lượng vàng và một số giấy tờ tùy thân khác.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Còn tại Lâm Đồng vào lúc 22 h 30 phút ngày 16 tháng 4.
Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng đã bắt quả tang một vụ sử dụng ma túy tập thể.
Tại cơ sở karaoke Bình Minh Luxury ở thị trấn Di Linh.
Tại đây công an đã phát hiện tại phòng vip số 5.
Có 5 nam nữ thanh niên đang tụ tập hát karaoke sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một gói ni lông đựng tinh thể màu trắng.
Và hai viên nén màu hồng. Tiến hành test nhanh đối với các đối tượng trên.
Lực lượng công an phát hiện các đối tượng này đều dương tính với ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua ma túy của một đối tượng.
Chưa rõ lai lịch để tổ chức sử dụng. Tiếp theo là các thông.

Hộ khẩu thường trú tại thôn Mặn Lạt, xã Tân Đoàn, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn.
Về tội hủy hoại tài sản.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Anh Quốc, sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại số 64 đường Tô Thị, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Hà Thanh Ngọc, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Giữa.
Xã Thủy Triều, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên cũng phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn về tội trộm cắp tài sản.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.